Tại Hà Nội, Trung tâm Văn hóa Pháp phối hợp với Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia tại Huế.
Và công ty cổ phần sách Thái Hà đã tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề.
khơi nguồn văn hóa nghệ thuật thế kỷ mười chín hai mươi hai mươi một
Nhân dịp xuất bản cuốn sách Hồi ức về Kinh thành Huế đầu thế kỷ 19 của tác giả Michel Duc Chanel.
Hồi ức về kinh thành Huế đầu thế kỷ 19 của Michel Duc Chano.
Sinh năm 1803, mất năm 1894.
Ghi lại những ký ức về kinh thành Huế của một người mang hai dòng máu Pháp Việt.
Sinh ra và lớn lên tại kinh thành Huế trong hơn 20 năm đầu của thế kỷ 19.
Thông qua cuốn sách này, người đọc ngày nay có thể hình dung ra diện mạo của kinh thành Huế xưa.
Và vùng lân cận, với toàn bộ đời sống sinh hoạt từ hoàng cung cho tới làng quê bình thường.
Tiếp cận thêm một tài liệu đáng tin cậy, góp phần tìm hiểu mối quan hệ Pháp Việt đa chiều.
Với những góc cạnh đặc thù.
Cái cuốn sách này hình như nó lại tạo điều kiện cho người Việt Nam.
Là nhìn về mình bằng con mắt của người khác.
Nó làm cho chúng ta biết được rằng là vào thời điểm đó thì chúng ta như thế nào.
Vào thời điểm kia chúng ta như thế nào.
Tức là nó thấy cả một cái tiến trình lịch sử về con người Việt Nam.
Đặc biệt là trong khi tiếp xúc với phương Tây.
Tại buổi tọa đàm, các diễn giả đã gợi mở và chia sẻ những kiến thức, những quan điểm cá nhân.
Về văn hóa của Việt Nam trong từng giai đoạn lịch sử.
Đặc biệt ở thế kỷ 19, thế kỷ 20, thế kỷ 21.
Giúp bạn đọc có cái nhìn toàn diện hơn về sự tiếp xúc giao thoa giữa các nền văn hóa.
Thông qua đó có cái nhìn tổng quan về văn hóa Việt.
Chúng tôi muốn gióng lên một hồi chuông là cần phải khôi phục lại.
Cần phải tưởng nhớ lại, cần phải khơi gợi lại.
Cần phải giữ lại, cần phải bảo tồn lại.
Cái văn minh, cái văn hóa, cái tinh thần người Việt của chúng ta.
Không chỉ có ba cái thế kỷ mà chúng ta nhắc ngày hôm nay là thế kỷ 19, 20.
Có lẽ là 4.000 năm.
Buổi tọa đàm khơi nguồn văn hóa nghệ thuật thế kỷ 19, thế kỷ 20, thế kỷ 21.
Từ những góc nhìn mảnh ký ức trong hồi ức về kinh thành Huế.
Của Michel Đức Chano đã góp thêm bút mực.
Để phác họa rõ nét hơn bức chân dung lịch sử và văn hóa Đại Nam.
Qua đó giúp khán giả trẻ thêm yêu và có ý thức giữ gìn văn hóa Việt Nam.